Nằm cách trung tâm huyện Cờ Bang, tỉnh Gia Lai hơn 80 km về phía tây bắc.
Xã Con Pơ Ne được ví như ốc đảo, biệt lập với thế giới bên ngoài.
Được sự quan tâm đầu tư của Đảng và Nhà nước về điện lưới quốc gia.
Nên những năm gần đây, xã Con Pơ Ne đã có nhiều thay đổi.
Đời sống của nhân dân ngày càng khởi sắc.
Với việc đầu tư 28,4 km đường dây trung thế, 1,6 km đường dây hạ thế.
Và ba trạm biến áp phân phối, 620 hộ dân Ba Na được sử dụng điện lưới quốc gia.
Nhận được sự quan tâm đầu tư của Đảng và Nhà nước.
Các cấp chính quyền địa phương cùng sự chung sức chung lòng của nhân dân.
Xã Con Pơ Ne đã dần phát triển, đời sống văn hóa tinh thần người dân ngày càng được nâng cao.
Kinh tế xã hội có nhiều chuyển biến tích cực.
Từ khi có điện thì gia đình tôi rất là ổn định hơn.
Con cái được đi học đầy đủ.
Cuộc sống trong gia đình tốt so với năm trước thì tốt hơn.
Gắn với xây dựng đường giao thông nông thôn.
Cho nên cũng đã chỉ đạo xây dựng các cái đường điện thắp sáng từ trung tâm xã.
Từ trung tâm xã rồi các cái đường điện thắp sáng trong nội làng.
Hiện nay là cả cái hệ thống ba làng trên xã đều điện.
Đảm bảo là 100% hộ gia đình sử dụng điện và có điện thắp sáng ở các đầu làng ngõ xóm.
Nơi đây 100% các hộ dân đã có điện chiếu sáng.
một trăm linh đường nội thôn được bê tông hóa
Đời sống của bà con không chỉ được nâng cao về vật chất.
Mà cả tinh thần, các tập tục lạc hậu đã dần được xóa bỏ. Công tác dịch vụ khách hàng thì cũng là tiếp tục là tuyên truyền vận động bà con có những cái có sử dụng điện thoại smartphone sẽ cài các cái app chăm sóc khách hàng và đỡ bà con biết được những cái thông tin như lịch cấp điện theo kế hoạch cũng như sự cố và cái tiền điện chúng ta sử dụng tiêu thụ bao nhiêu.
Với Con Pờ Ne, những tập tục lạc hậu đã lùi xa.
Người dân đã quen dần với cuộc sống mới.
Giao lưu buôn bán với các địa phương khác nhộn nhịp.
Biết ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất.
Được chăm sóc sức khỏe, trẻ em được cắp sách đến trường.
Nơi đây tiếp tục phát huy những thành tựu đã đạt được.
Cùng chung tay xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp văn minh.